Chứng kiến những tấm lòng như vậy, người đàn ông này cảm thấy vơi đi phần nào nỗi ám ảnh và cảm giác mang nợ đồng đội.
Đặc biệt khi nhìn thế hệ trẻ rưng rưng đứng trước bảo tàng, trang nghiêm trước anh linh những người đã ngã xuống.
Ông nghĩ mình có thể ngẩng cao đầu để đi gặp các anh ở thế giới bên kia.
Bởi lẽ đó chính là điều mà ông kỳ vọng từ 20 năm trước trong hành trình xây nên mái nhà chung cho linh hồn đồng đội đã ngã xuống.
Chúng tôi lớp thanh niên sinh ra khi đất nước có chiến tranh, lớn lên có giặc ngoại xâm.
Theo tiếng gọi của Đảng, tất cả những người thanh niên như chúng tôi đều tình nguyện lên đường vào Nam chiến đấu.
Trong những trận chiến đấu gay go quyết liệt đấy.
trong những trận chiến đấu gây gó quyết liệt đấy bản thân tôi đều tỉ nguyện lên đường vào năm chiến đấu

Trong lòng địch, họ vẫn kiên trung bất khuất.
trong trà tù tôi được chứng kiến nhất nhiều đồng đội anh giúp khi sinh và tra tấn của kẻ địch
kẻ địch tra tấn người chiến sĩ cách mạng như thời trung cổ từ lục răng mắc mắt qua người vào trạm nước sôi đóng đi